Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đồng ý với việc Bộ Y tế, Bộ Công an phối hợp xử lý bệnh nhân số 178 do khai báo vòng vo, thiếu trung thực để răn đe giáo dục.
Bệnh nhân số 178 này là người làm thuê ở nhà ăn của Bệnh viện Bạch Mai trong vòng 2 tháng, với nhiệm vụ là đưa cơm tới các khoa phòng trong bệnh viện.